Trường khẩu trang, tránh tình trạng sốt ảo. Và dù hết sức nhỏ bé, đó còn là tấm lòng của lực lượng công an chung tay cùng cộng đồng trong mùa.